Tổng cục Đường bộ vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan thực hiện kiểm tra, xử lý các phương tiện không dán thẻ dịch vụ thu phí tự động nhưng cố tình đi vào làn thu phí không dừng kể từ ngày 11 tháng 11 tới đây.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam, hiện nay tại các trạm thu phí đường bộ đã cơ bản hoàn thành lắp đặt các biển báo hiệu trên giá Long Môn, sân phân làn đường dẫn vào làn thu phí tự động không dừng.
Tuy nhiên, qua camera giám sát cho thấy, nhiều phương tiện chưa chấp hành nghiêm đi theo biển báo phân làn cho loại xe của mình khi qua trạm, gây ủn tắc cục bộ.
Do đó, Tổng cục Đường bộ đề nghị các nhà đầu tư BOT và Ban quản lý đường cao tốc kiểm tra rà soát việc tổ chức giao thông khu vực trạm thu phí, tuyên truyền bố trí người chỉ dẫn phương tiện đi đúng làn đường thu phí.
Đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm tại trạm thu phí với phương tiện không dán thẻ thu phí không dừng nhưng cố tình đi vào làn thu phí không dừng, đồng thời dự thảo kế hoạch phối hợp kiểm tra xử lý các vi phạm.
Dự kiến, việc xử phạt được đề xuất thực hiện tại một số trạm thu phí trên các tuyến quốc lộ trọng điểm từ ngày 11 tháng 11 năm 2019.